các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 4 năm 2022, toàn quốc xảy ra 3.808 vụ tai nạn giao thông, làm chết 2.276 người, bị thương 2.431 người.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tai nạn giao thông trong 4 tháng đầu năm 2022 giảm về số vụ và số người bị thương, nhưng số người chết lại tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Ông Trần Hữu Minh, Chánh văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đánh giá.
So với 4 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 694 vụ, giảm 15,4%, tăng 7 người chết, tương đương 0,31%, giảm 801 người bị thương, giảm 24.
trong đó đường bộ xảy ra ba bảy trăm sáu mươi bảy vụ làm chết hai hai trăm hai mươi hai người bị thương hai bốn trăm hai mươi ba người
Bảy vụ, làm chết 2.222 người, bị thương 2.423 người.
Đường sắt xảy ra 25 vụ, làm chết 16 người, bị thương 7 người.
Đường thủy xảy ra 14 vụ làm chết 27 người, bị thương một người.
Hàng hải xảy ra hai vụ, làm chết và mất tích 11 người.
Bên cạnh đó, có 26 địa phương có số người chết trong 4 tháng đầu năm 2022 giảm trên 5% so với cùng kỳ năm 2021.
Gồm Quảng Bình, Sơn La, Hà Giang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Bạc Liêu, Cà Mau, Vĩnh Phúc, Lâm Đồng, Quảng Trị, Ninh Thuận, Trà Vinh, An Giang, Tuyên Quang, Nghệ An, Bắc Ninh, Lai Châu.
Bình Thuận, Thái Bình, Đắk Lắc, Bình Phước, Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa, Con Tum, Kiên Giang và Quảng Ninh.
Đặc biệt, một số địa phương có số người chết do tai nạn giao thông giảm sâu về cả số lượng so với cùng kỳ 4 tháng đầu năm 2000.
Gồm Quảng Bình giảm 30 người, tương đương 60%, Sơn La giảm 6 người, tương đương 46,2%, Thái Nguyên giảm 8 người, tương đương 42.
Lâm Đồng giảm 10 người, tương đương 31,5.
Quảng Trị giảm 15 người tương đương ba mươi một năm.
Có 21 địa phương có số người chết trong 4 tháng đầu năm 2022, tăng trên 10% so với cùng kỳ 4 tháng đầu năm.
Gồm Đồng Tháp, Khánh Hòa, Hà Nam, Hưng Yên, Gia Lai, Thừa Thiên Huế, Long An, Cần Thơ, Hà Nội, Bắc Giang, Bình Định, Bình Dương, Hậu Giang, Quảng Ngãi, Cao Bằng, Đà Nẵng, Đắk Nông, Tây Ninh, Yên Bái, Phú Thọ và Điện Biên.
Một số địa phương có tỷ lệ người chết do tai nạn giao thông tăng cao cả về số lượng tuyệt đối, bao gồm Gia Lai tăng 12 người, tương đương 14,5%, Hà Nội tăng 21 người, tương đương 17,5%, Bình Định tăng 9 người, tương đương 25%, Bình Dương tăng 24 người, tương đương 30,4%, Quảng Ngãi tăng 14 người, tương đương 38,9%, Đà Nẵng tăng 9 người, tương đương 64,3%, Phú Thọ tăng 10 người, tương đương 100.
Điện Biên tăng 9 người, tương đương ba trăm.
Chỉ tính riêng tháng 4 năm 2022, tính từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 14 tháng 4 năm 2022, cả nước xảy ra 1.046 vụ, làm chết 600 người và làm bị thương 690 người.
So với tháng cùng kỳ năm 2021, giảm 32 vụ, giảm 2,9%, tăng 74 người chết, tăng 14,07%, giảm 62 người bị thương, giảm 8.
Trong tháng 4 năm 2022, một số địa phương có số người chết do tai nạn giao thông trong tháng 4 năm 2022 giảm sâu so với cùng kỳ tháng 4 năm 2021, như Bắc Cạn giảm 3 người tương đương 75%, Lâm Đồng giảm 3 người tương đương 75%, An Giang giảm 3 người tương đương 50%, Nghệ An giảm 4 người tương đương 26,7%, Bắc Ninh giảm 5 người tương đương 45.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm 22 người, tương đương 33.
Theo cập nhật mới nhất liên quan đến vụ tai nạn kinh hoàng ở Nghệ An khiến 4 người thương vong, đến 15 giờ ngày 29 tháng 4, theo cập nhật sau cú va chạm kinh hoàng, chiếc xe biến dạng, người bố tử vong tại chỗ, mẹ bị thương nặng, hai con chỉ bị thương được sơ cứu.
Sau một ngày xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đường Hồ Chí Minh, đoạn địa bàn xã Kỳ Tân, huyện Tân Kỳ, Nghệ An khiến 4 người trong một gia đình thương vong.
Hiện người vợ vẫn đang được cấp cứu ở bệnh viện.
Con may mắn thoát nạn đã được đưa đi về quê.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, thi thể anh H, quê ở tỉnh Phú Thọ, người tử vong trong tai nạn đã được đưa về quê mai táng.
Được biết gia đình gặp nạn đang trên đường vào Nghệ An để du lịch một số địa điểm vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trung tâm Y tế huyện Tân Kỳ cho biết thêm, sau khi vụ tai nạn xảy ra, hai cháu nhỏ gồm bé trai NTT 10 tuổi và bé gái NTT 12 tuổi được đưa vào để sơ cứu, khâu lại các vết thương.
Các y bác sĩ đã thăm hỏi động viên các cháu.
Đến tối cùng ngày, hai cháu đã được mọi người đi cùng đoàn đón trở về Phú Thọ trong tình trạng tỉnh táo, sức khỏe dần ổn định trở lại.
Do bị thương nặng phần đầu, chân, tay, người vợ của nạn nhân H đã được chuyển xuống Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An để tiếp tục cấp cứu chữa trị.
Như đã thông tin trước đó, vào khoảng 12 h 35 phút ngày 28 tháng 4, anh L.A.L. sinh năm 1987, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 37H 006XX lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng Nam Bắc.
Khi đến địa bàn thôn Tân Tiến, xã Kỳ Tân, huyện Tân Kỳ, Nghệ An, thì phát hiện chiếc xe ô tô hiệu Kia Bridge mang biển kiểm soát 30H 5981 lưu thông theo hướng ngược lại có dấu hiệu mất lái lao sang đường.
Mặc dù lái xe tải đã cố gắng đánh lái sát bên đường nhưng vẫn không tránh khỏi vụ.

Va chạm kinh hoàng khiến chiếc xe con bẹp dúm, biến dạng hoàn toàn.
Vụ việc khiến anh H, lái xe, quê Phú Thọ tử vong tại chỗ, người vợ mắc kẹt trong xe trong tình trạng bị chấn thương nặng.
Hai vợ con của anh H gồm cháu NTT 10 tuổi và cháu NTT 12 tuổi may mắn được người dân địa phương hỗ trợ, kịp thời đưa đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an nhận định, trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, lưu lượng phương tiện sẽ gia tăng đột biến.
Trước tình hình này, thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh gấp rút lên phương án chống ùn tắc.
Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Thực tế từ dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 vừa qua, lưu lượng phương tiện đã tăng đột biến. Đại tá Đỗ Thanh Bình cho biết, chúng tôi chủ động tham mưu báo cáo lãnh đạo Bộ Công an mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5. Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông nhấn mạnh, một trong những mục tiêu quan trọng của đợt cao điểm chính là chống ùn tắc giao thông trên các tuyến.
đại tá đỗ thanh bình cho biết
Du lịch, nhà hàng, khách sạn đã được đặt kín phòng. Lực lượng cảnh sát giao thông dự báo lưu lượng phương tiện sẽ gia tăng đột biến, đặc biệt là tình trạng ùn tắc tại các trạm thu phí trên đường cao tốc để hạn chế tình trạng này.
Đại tá Đỗ Thanh Bình cho biết.
Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với các cơ quan thông tin đại chúng liên tục thông tin tình hình giao thông qua các trạm thu phí.
Nếu lưu lượng xe lớn xảy ra ủng tắc, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ yêu cầu các trạm thu phí xả trạm.
Các hành vi như điều khiển xe ô tô không giữ khoảng cách, dừng đổ trong làn dừng khẩn cấp mà gây ra tai nạn dẫn đến ùn tắc giao thông sẽ bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý nghiêm, Đại tá Đỗ Thanh Bình khẳng định.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Trần Quang Lâm cho biết đã yêu cầu các đơn vị liên quan tổ chức điều tiết giao thông, xây dựng phương án bố trí lực lượng xử lý các tình huống để ngăn ngừa ùn tắc giao thông trên hành trình chạy xe đến và đi tại các bến xe khách trên địa bàn.
Các tổ phản ứng nhanh như khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, cảng Cát Lái phải thực hiện cơ chế thông tin với các thành viên qua group trên Viber để kịp thời triển khai công tác phối hợp, tổ chức phục vụ vận tải hành khách đường bộ.
Đặc biệt tại cảng hàng không Tân Sơn Nhất đã chỉ đạo xây dựng và áp dụng phương án xả trạm thu phí trong trường hợp cao điểm gây ùn tắc kéo dài.
Cảng cũng đã thống nhất với nhà xe TCP bổ sung và đưa vào khai thác thêm làn D1, D2 cho xe công nghệ, mở thêm.
Ra từ nhà xe TCP ra trạm thu phí.
Đồng thời, cảng cũng bố trí thêm điểm đậu đón khách cho xe buýt tại nhà ga quốc nội.
Theo Thượng tá Nguyễn Đình Dương, trưởng phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm.
Trong dịp nghỉ lễ này, các khu vực bến xe, bến tàu và xung quanh trở nên đông đúc, có dấu hiệu bát nháo trong hoạt động đón trả khách.
Các đội cảnh sát giao thông của phòng PC08 sẽ phối hợp cùng thanh tra giao thông, kiểm soát chặt chẽ hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Phòng Cảnh sát Giao thông quán triệt các phương án bố trí lực lượng thường trực và ứng trực tại các nút giao thông trọng điểm trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Các địa điểm tổ chức các sự kiện để kịp thời xử lý khi có ủng tắc giao thông xảy ra, không để xảy ra tình trạng ủng tắc giao thông kéo dài.
Nhất là trên các trục chính, cửa ngõ ra vào thành phố.
Tại thành phố Hà Nội, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Đức Tuấn đã ký văn bản về việc thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Chủ động có phương án điều tiết, phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn, thông suốt.
Chú trọng các khu vực có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn, ùn tắc giao thông, nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội.
Các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm, các địa điểm du lịch, vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các địa điểm đang thi công.
Thành phố yêu cầu chủ động tạm dừng thu phí, xả trạm để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Theo phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, đơn vị đã yêu cầu các đội cảnh sát giao thông phụ trách tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố.
Tuyến quốc lộ trọng điểm phải ứng trực lực lượng giải quyết ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội dự báo lưu lượng phương tiện sẽ tăng cao từ chiều ngày 29 tháng 4 đến sáng ngày 30 tháng 4.
Theo hướng từ trung tâm thành phố ra các tuyến đường cửa ngõ và sáng mùng 3 tháng 4 từ các hướng tỉnh vào trung tâm thành phố khi kỳ nghỉ lễ kết thúc.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Theo đó, để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong điều kiện bình thường mới và dịp nghỉ lễ.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan có phương án khôi phục và bảo đảm năng lực, chất lượng và an toàn.
Đối với mọi hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa trong điều kiện bình thường mới.
Nhất là hoạt động vận tải hành khách và hoạt động đi lại của học sinh sinh viên.
Thủ tướng yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải, các đầu mối giao thông lớn, bến xe, nhà ga, cảng hàng không.
Cảng biển, cảng bến thủy nội địa, thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đẩy mạnh ứng dụng việc bán vé điện tử, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Niêm yết công khai giá vé theo tuyến, thời gian và loại hình dịch vụ.
Chủ động có phương án điều tiết phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn.
Thông suốt, chú trọng các tuyến khu vực có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông, nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm, các địa điểm du lịch.
Khu vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các điểm đang thi công.
Chủ động tạm dừng thu phí, xả trạm để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ủng tắc giao thông kéo dài.
Người điều khiển phương tiện tuân thủ quy tắc giao thông, phòng ngừa tai nạn đường đèo, dốc.
Trên những cung đường miền núi có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông đường bộ.
Đường ngang qua đường sắt, đường thủy nội địa.
Biết trước số lượng người đổ về quê lớn, mới đây, lãnh đạo bến xe nước ngầm Giáp Bát, Mỹ Đình.
Đã thông tin chính xác về hoạt động bán vé ở bến xe khi người dân đổ về quê nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Ông Trịnh Hoài Lam, Phó Giám đốc bến xe nước ngầm Hà Nội cho biết.
Lượng khách đi xe ở bến tăng khoảng 150% so với ngày bình thường.
Tính riêng hôm qua ngày 28 tháng 4, bến xe có khoảng 10.000 lượt khách.
Ghi nhận tại bến xe nước ngầm, các quầy vé chạy tuyến đi Nghệ An, Hà Tĩnh cũng đều thông báo hết vé.
Rất đông khách xếp hàng dài nhận vé đã đặt trước.
Để giải quyết nhu cầu về quê của hành khách, bến xe nước ngầm đã tổ chức các xe tăng cường.
Ông Trịnh Hoài Lam cho biết, chúng tôi đã tổ chức bán vé tăng cường các tuyến xe đi Nghệ An, Hà Tĩnh.
Hiện đã có hai xe tăng cường hoạt động, dự kiến sẽ tổ chức tăng cường khoảng 50 chuyến đi Nghệ An, Hà Tĩnh.
Về các tuyến xe về các tỉnh có lượng khách lớn đi Thanh Hóa, Hải Phòng.
Ông Lam cho biết hoạt động bán vé vẫn diễn ra bình thường.
Tại bến xe Giáp Bát, nơi có xe chạy các tuyến đi Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình, Thanh Hóa, Quảng Ninh, Bắc Giang và các xe phía Nam.
Ông Nguyễn Tất Thành, giám đốc bến xe Giáp Bát cho biết.
Lưu lượng khách qua bến dịp nghỉ lễ năm nay tăng khoảng 20 30% so với ngày bình thường.
Vì vậy hoạt động bán vé diễn ra bình thường, không bị ủng ứ.
Tại bến xe Mỹ Đình, lãnh đạo bến xe Mỹ Đình cho biết lưu lượng khách vào bến xe hiện tại tăng nhẹ.
Hoạt động bán vé vẫn diễn ra bình thường, không có hiện tượng cháy vé.
Liên quan tới việc quản lý hoạt động vận tải hành khách trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm 2024.
Thực hiện công điện số 360 cdttg.
Ngày 20 tháng 4 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia thông báo số điện thoại để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân.
Về hoạt động vận tải và đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ cụ thể.
Phản ánh các vi phạm trong lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ.
Chở quá số người quy định, tăng giá vé quá quy định, nhồi nhét, chèn ép.
Khách chạy sai luồng tuyến, dừng đón trả khách sai quy định.
Ùn tắc giao thông và các vi phạm khác, uống rượu bia khi lái xe.
Sử dụng điện thoại, sử dụng ma túy, không đội mũ bảo hiểm.
Vi phạm tốc độ, vận chuyển hàng cấm, nguy cơ cháy nổ.
Tai nạn giao thông đề nghị liên hệ số điện thoại.
Số di động 0995 67 67 67 hoặc số cố định.
Cục Cảnh sát Giao thông.
hai phản ánh các thông tin về thông tin
Tình trạng quá tải tại nhà ga bến xe, công tác bán vé.
Hành vi tăng giá vé quá quy định, chạy sai luồng tuyến.
đề nghị liên hệ số điện thoại ba trăm bảy mươi năm sáu mươi sáu mươi sáu sáu mươi chín
Vụ Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các bất cập về tổ chức giao thông.
Về đường xá, đèn tín hiệu chở quá tải trọng.
Ùn tắc giao thông trên cao tốc và quốc lộ.
đề nghị liên hệ số điện thoại chín trăm mười sáu sáu trăm linh tám nghìn tám mươi năm
Vụ an toàn giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để phản ánh được giải đáp thông tin về đường sắt.
đề nghị liên hệ số điện thoại tám trăm sáu mươi năm ba trăm sáu mươi bảy năm trăm sáu mươi năm
Cục Đường sắt Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng không.
đề nghị liên hệ số điện thoại chín trăm mười sáu năm trăm sáu mươi hai một trăm mười chín
Cục Hàng không Việt Nam. 5.
Để phản ánh và được giải đáp về thông tin đường thủy.
đề nghị liên hệ số điện thoại ba mươi chín năm trăm sáu mươi hai một trăm mười chín
039 88.
sáu để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng không

Nội địa.
Những thông tin mới nhất về tình hình về quê và tai nạn trong dịp lễ Tết.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.
xin chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo